Liên quan đến vụ việc 30 công dân Indonesia tố cáo việc bị một số đối tượng giam lỏng.
Và ép thực hiện các hành vi giả mạo để chiếm đoạt tài sản.
Vào chiều ngày hôm nay, Công an tp Hồ Chí Minh đã tổ chức họp báo thông tin về vụ việc.
Khởi tố ba đối tượng quốc tịch Malaysia về hành vi tổ chức cho người khác ở lại Việt Nam trái phép.
Trước đó vào ngày 12 tháng 3 năm 2023, Công an tp Hồ Chí Minh nhận được thông báo của Sở Ngoại vụ thành phố.
Về việc 30 công dân Indonesia đến tổng lãnh sự quán.
Indonesia tại tp hcm trình báo về việc bị một số đối tượng đưa sang Việt Nam giam lỏng.
Tại một tòa nhà và cưỡng ép thực hiện việc giả danh cơ quan chức năng Indonesia.
Như công tố viên hay cảnh sát, nhân viên ngân hàng, gọi điện thoại cho nhiều người ở Indonesia.
Yêu cầu chuyển tiền để chiếm đoạt tài sản.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm.
Xác định được ba đối tượng đã có hành vi thuê nhà chứa chấp, cưỡng ép 30 công dân Indonesia.
Để huấn luyện và thực hiện hoạt động lừa đảo.
Mặc dù biết nhiều người trong đó đã quá hạn lưu trú theo diện miễn thị thực nhằm mục đích hưởng lợi.
Hiện cơ quan an ninh điều tra công an tp hcm đang củng cố chứng cứ.
Đồng thời phối hợp tổ chức Cảnh sát hình sự quốc tế Interpol và Hiệp hội Tư lệnh Cảnh sát.
Các nước Đông Nam Á ASEAN Pol mở rộng điều tra vụ án để xử lý theo đúng quy định của pháp luật.
Với hành vi cho vay nặng lãi trong giao dịch dân sự, Ma Thị Ngoan, chú tại xã Phúc Thọ, huyện Nghi Lộc.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Các bị hại trong đường dây mà Ngoan cho vay đều là các tiểu thương chuyên kinh doanh buôn bán nhỏ lẻ tại các chợ.
Quá trình cho vay, Ngoan thu lãi theo ngày.
Khi đến hạn thanh toán tiền lãi mà người vay không trả kịp.
Đối tượng sẽ trực tiếp đến nhà đe dọa người vay nhằm gây sức ép.
Từ tháng 10 năm 2022 cho đến khi bị bắt giữ, Ngoan đã sử dụng số tiền trên 600 triệu đồng cho nhiều bị hại vay.
Qua đó thu lời bất chính hơn 80 triệu đồng.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai cũng vừa triệt phá thành công chuyên án mua bán, tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Do đối tượng Trần Hữu Duy, trú tại thị trấn Long Thành cầm đầu.
Vào ngày 23 tháng 3, Công an huyện Long Thành đã bắt khẩn cấp Trần Hữu Duy đang tàng trữ trong người hai gói ni lông.
Bên trong chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy đá.
Khám xét nơi ở của Duy, lực lượng công an phát hiện thêm 18 gói ni lông bên trong chứa ma túy dạng đá.
Một khẩu súng, 4 viên đạn, một cân tiểu ly, một bộ dụng cụ dùng để sử dụng ma túy tổng hợp dạng đá.
Và nhiều đồ vật để phục vụ cho việc mua bán cháy phép chất ma túy.
Toàn bộ số ma túy trên có tổng khối lượng là 267 gram.
Thưa quý vị, trong quá trình khảo sát, đoàn thám hiểm Hiệp hội Hoàng gia Anh đã phát hiện hệ thống gồm 5 hang động còn nguyên sơ.
Tại xã Lâm Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình với tổng chiều dài hơn 3 km.
Từ ngày 12 tháng 3 đến ngày 16 tháng 3, đoàn thám hiểm của Hiệp hội Hang động Hoàng gia Anh khảo sát vùng núi đá vôi trên địa bàn xã Lâm Hóa.
Trong quá trình khảo sát, đoàn đã phát hiện hệ thống gồm 5 hang động còn nguyên sơ, gồm Hung Chù 1, Hung Chù 2, Hung Chù 3, Hung Ca Vờn 1 và Hung Ca Vờn 2.
Tất cả các hang đều thuộc dạng động ướt.
Có nhánh khô với tổng chiều dài là 3.349 mét.
Việc phát hiện những hang động này mới chỉ là kết quả bước đầu trong quá trình khảo sát tại xã Lâm Hóa.
Tại địa phương này có thể còn nhiều hang động chưa được khám phá.
Một số hang động có không gian lớn, thạch nhũ đẹp.
Dự kiến vào ngày 26 tháng 3, các chuyên gia sẽ quay trở lại để tiếp tục khảo sát thêm.
Sau 15 ngày xét xử và nghị án vào sáng ngày hôm nay, Tòa án Nhân dân thành phố Hà Nội đã tuyên án phạt Nguyễn Thị Hà Thành.
Cùng với 25 bị cáo khác về các tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản, vi phạm quy định về hoạt động ngân hàng.
Hoạt động khác liên quan đến hoạt động ngân hàng, cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Trong đó bị cáo Hà Thành bị tòa tuyên phạt tù chung thân.
Sau Nguyễn Thị Hà Thành, Nguyễn Thanh Tùng là giám đốc công ty Yongho Landmark và Nguyễn Thị Thu Hương là nhân viên Việt Á Banh.
Cũng bị phạt 18 năm tù giam.
Các bị cáo còn lại bị phạt từ 12 tháng cải tạo không giam giữ đến.
Mười bảy năm tù giam. Hội đồng xét xử nhận định các bị cáo trong vụ án đã lợi dụng các sơ hở trong quy định về thẩm định tài sản.
Không thẩm định hồ sơ chặt chẽ để vi phạm các quy định về cho vay, chiếm đoạt hơn 430 tỷ đồng của ba ngân hàng gồm PVcombank, Việt Á Bank, NCB.
Trong số các bị cáo, bị cáo Hà Thành đóng vai trò chủ mưu, bị cáo Tùng tham gia giúp sức tích cực.
Cùng các bị cáo khác thực hiện hành vi vi phạm, chiếm đoạt tiền của ngân hàng với số tiền đặc biệt lớn.
Sau khi sử dụng ma túy tại phòng trọ, Cổ Anh Trường đã lấy súng bắn bạn mình là Trương Văn Thuận gây thương tích.
Công an thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương đang tạm giữ đối tượng Cổ Anh Trường, sinh năm 1996, trú tại tỉnh Bến Tre để điều tra về hành vi cố ý gây thương tích.
Vào ngày 8 tháng 2 năm 2023, Cổ Anh Trường và Trương Văn Thuận đến phòng trọ của mình để sử dụng ma túy đá.
Sau khi sử dụng ma túy, Thuận đã lấy khẩu súng bắn đạn kim loại.
mà Trường để trong ba lô chĩa về phía Trường.
Thấy vậy Trường giật lấy khẩu súng chĩa vào đầu Thuận và bóp cò làm Thuận bị thương.
Tại cơ quan công an, Cổ Anh Trường khai nhận khẩu súng hơi Trường đặt mua trên mạng với giá 4 triệu 200 nghìn đồng.
Khám xét nơi ở của Trường, cơ quan điều tra đã thu giữ một dụng cụ sử dụng ma túy đá.
Một túi ni lông bên trong chứa chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy, 5 cây dao kiếm, gậy ba khúc và nhiều tang vật khác.
Về tội tham mô tài sản, Đinh Văn Khoa.
Trú tại thành phố Thái Bình, là phó giám đốc phụ trách Trung tâm Pháp y tỉnh Thái Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh này ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam, khám xét chỗ ở và nơi làm việc.
Căn cứ các tài liệu chứng cứ thu thập được, bước đầu cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Bình xác định.
Đinh Văn Khoa đã lợi dụng chức vụ quyền hạn chỉ đạo cấp dưới lập khống chứng từ thanh quyết toán.
Chiếm đoạt tiền bồi dưỡng của các giám định viên khác, gây thiệt hại cho ngân sách nhà nước và các cá nhân tổng số tiền 112 triệu đồng.
Hiện công an tỉnh đang chỉ đạo các đơn vị khẩn trương điều tra, xử lý nghiêm đối tượng theo đúng quy định của pháp luật và triệt để thu hồi tài sản do phạm tội mà có.
Vào dạng sáng nay, một vụ cháy xe nghiêm trọng đã xảy ra trên đường Nguyễn Thị Định, phường Tân Phú, thành phố Đồng Xoài, tỉnh Bình Phước.
Chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát tp Hcm đang lưu thông trên đường đã bất ngờ bốc cháy sau tiếng nổ lớn khiến tài xế tử vong tại chỗ.
Vụ việc xảy ra vào khoảng 0 giờ 10 phút vào sáng ngày 24 tháng 3, một số người dân sống bên đường Nguyễn Thị Định giật mình khi nghe tiếng nổ lớn.
Sau đó phát hiện chiếc xe ô tô mang biển kiểm soát 51H 53521 đang bốc cháy dữ dội, tài xế nằm bất động trên ghế lái.
Vụ cháy được dập tắt sau gần 10 phút nhưng lửa đã thiêu dụi gần như hoàn toàn.
Phần nội thất của xe. Nam tài xế được xác định là Đặng Ngọc Phương, 50 tuổi, trú quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong tháng 3 này, các doanh nghiệp viễn thông buộc phải chuẩn hóa thông tin thuê bao.
Động thái này được Bộ Thông tin và Truyền thông đưa ra trước tình trạng sim rác đang làm ảnh hưởng đến người dân.
Bởi những tin nhắn quảng cáo hoặc bị các đối tượng xấu lợi dụng lừa đảo.
Tuy nhiên, theo ghi nhận, sim điện thoại không chính chủ hiện vẫn được bày bán trên thị trường.
Dễ mua và chưa được quản lý xử phạt triệt để.
Tại cửa hàng điện thoại di động sim card trên đường 3 tháng 2 quận 10 tp hcm.
Nhân viên cung cấp cho phóng viên hàng loạt sim di động của các nhà mạng với nhiều mức giá khác nhau.
Đặc điểm chung là chỉ cần gắn vào điện thoại là có thể sử dụng được ngay.
Mà không cần đăng ký thông tin với doanh nghiệp viễn thông.
Trên nhiều tuyến đường khác ở thành phố Hồ Chí Minh.
không khó để có thể sử dụng được đoàn điện thoại di động
Một hoặc nhiều sim điện thoại di động đã được kích hoạt sẵn.
Với giá chỉ từ vài chục đến khoảng 200.000 đồng.
Còn trên mạng xã hội Facebook hay Shopee, Lazada, Tiki.
Sim kích hoạt sẵn cũng được bán tràn lan với giá siêu rẻ, muốn mua bao nhiêu cũng có.
Pháp luật cũng chưa có quy định cụ thể việc là một cá nhân hay là một tổ chức sử dụng được đăng phép.
Được đăng ký bao nhiêu số lượng sim.
Thông qua cái trường hợp lỗ hổng này thì một cá nhân họ có thể thực hiện đăng ký rất là nhiều sim.
Trong vấn đề.
Sử dụng hoặc là khi họ đăng ký cái thông tin thì những cái đơn vị đại lý.
Những cái tổ chức thực hiện dịch vụ đăng ký thông tin thì có thể là sử dụng những cái thông tin này.
Có thể đăng ký những cái sim khác để thực hiện việc mua bán trao đổi trên thị trường.
Cục Viễn thông Bộ Thông tin và Truyền thông đã chỉ đạo các sở thông tin và truyền thông.
Tổ chức giám sát kiểm tra việc tổ chức thực hiện của các doanh nghiệp.
Trong phát triển thuê bao mới, thuê bao chuẩn hóa thông tin theo quy định.
Từ đó xử lý nghiêm, bao gồm đình chỉ hoạt động phát triển thuê bao mới.
Đối với các doanh nghiệp vi phạm, nhất là hành vi cung cấp dịch vụ cho thuê bao không đầy đủ.
Hoặc không chính xác thông tin.
Bán và lưu thông trên thị trường, sim đã được nhập sẵn thông tin, kích hoạt sẵn dịch vụ di động.
Cái việc mà chúng ta sử dụng SIM đã đăng ký trước thông tin thuê bao.
Thì là hành vi vi phạm pháp luật và sẽ bị xử phạt rất là nặng.
Bộ sẽ chỉ đạo các doanh nghiệp viễn thông di động rà quét.
Phát hiện những cái sim đã đăng ký trước thông tin thuê bao như vậy để thu hồi.
Và nếu như chúng ta mà không đăng ký lại thông tin thuê bao cho nó chính xác.
Chính chủ là người dùng thì chúng ta cũng có nguy cơ là bị thu hồi những cái sim đó.
Theo quy định của pháp luật, đối với hành vi mà mua bán, lưu thông trên thị trường sim thuê bao.
Đã được nhập sẵn thông tin thuê bao, kích hoạt sẵn dịch vụ di động trả trước.
Thì đây là cái hành vi cấm được quy định tại Nghị định 49 năm 2017. Đó.
Trường hợp những cái hành vi mà những cái đối tượng thực hiện việc.
Bán lưu thông tin trên thị trường sim thuê bao đã được nhập sẵn thông tin thuê bao.
Kích hoạt sẵn dịch vụ di động sim thuê bao nhưng chưa thực hiện hoặc chưa hoàn thành.
Việc giao kết hợp đồng theo mẫu điều kiện giao dịch chung.
thì theo quy định pháp luật tại nghị định mười năm hai nghìn hai mươi
Thì xử phạt vi phạm hành chính với cái trường hợp vi phạm hành vi này.
Thì mức phạt tiền từ 30 triệu cho đến 40 triệu.
Theo quy định, đến ngày 31 tháng 3 năm 2023.
Các thuê bao chưa thực hiện cập nhật lại thông tin.
Sẽ bị khóa một chiều, đến ngày 15 tháng 4 sẽ bị khóa hai chiều.
Và đến ngày 15 tháng 5, sim sẽ bị thu hồi.
Tuy nhiên, câu hỏi đặt ra là nếu sau ngày 15 tháng 5 tới đây.
Vẫn còn tình trạng sim rác được sử dụng để quảng cáo và lừa đảo.
Mà cơ quan chức năng không xác định được đúng chủ thuê bao.
Thì sẽ như thế nào?
Vì sim rác do chính các công ty viễn thông cung cấp không đúng quy định.
Và đang mang lại lợi nhuận lớn cho họ.
Như vậy, để ngăn chặn sim rác triệt để thì cơ quan quản lý nhà nước.
Và các công ty viễn thông cần có chính sách nghiêm ngặt.
Và phải thực sự quyết tâm.